Hôm nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đã về đến thủ đô Hà Nội, kết thúc tốt đẹp chuyến thăm chính thức Romania và Cộng hòa Séc.
Thành công quan trọng trong chuyến thăm chính thức Romania và Cộng hòa Séc của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Và đoàn đại biểu cấp cao chính phủ Việt Nam không chỉ góp phần củng cố.
Thắt chặt quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp giữa Việt Nam và các nước bạn bè Đông Âu.
Mà còn nhận được sự ủng hộ mạnh mẽ của Romania và Cộng hòa Séc trong việc thúc đẩy ký kết.
Phê chuẩn EVFTA và EVIPA nhằm mở ra nhiều cơ hội hợp tác mới giữa Việt Nam và EU nói chung.
Và với Romania và Cộng hòa Séc nói riêng.